Do thời tiết mưa lạnh kéo dài, nông dân Quảng Ngãi gặp khó khăn trong việc gieo trồng cũng như là chăm sóc hoa Tết.
Đặc biệt là tại các vùng lũ, thời tiết càng bất lợi làm cho việc chăm sóc hoa khó khăn hơn.
Hiện hoa đang trong giai đoạn chính, quyết định thành công của vụ Tết. Vì vậy người trồng hoa tích cực chăm sóc.
Tranh thủ thời tiết thuận lợi, gia đình chị Nguyễn Thị Kiều ở xã Nghĩa Phương, huyện Tư Nghĩa thuê thêm nhân công để tỉa cành, tỉa nụ, tưới nước chăm sóc vườn hoa.
Gần 800 chậu hoa cúc trồng từ vài tháng trước đã bắt đầu sinh trưởng mạnh, chị hy vọng kịp bán dịp Tết.